Có một dự án nạo vét cải tạo suối đã triển khai được một thời gian thì bị ngưng thi công.
Và đó là hiện trạng đang xảy ra đối với dòng suối Linh tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và trong nhiều ngày qua thì người dân dọc hai bên dòng suối Linh hết sức bức xúc.
Do rác thải thì phủ dày và cùng với dòng nước đen ngòm bốc mùi hôi thối.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Rác thải dưới lòng suối ứ động phủ dày, dòng nước đen ngòm bốc mùi hôi thối.
Đây là tình trạng diễn ra nhiều năm nay tại Suối Linh, đoạn qua địa phận phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Khi vào thời điểm mùa khô, nước suối cạn không đẩy trôi được rác thải về hạ nguồn nên ứ đọng.
Điều này khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn. Người dân sống ở đây.
Thấy cái suối thì nó rác dơ quá, tình hình là rất là ô nhiễm, hôi thối, rồi về ảnh hưởng muỗi mòng về sức khỏe của mấy đứa nhỏ, thường thường mấy cháu ở khu phố thường hay bị là viêm amidan, viêm họng, rồi viêm đường hô hấp. Đó, nên là mong chính quyền địa phương thì sớm đẩy tiến độ thi công của cái suối này cho nó được sạch sẽ. Trước tình trạng này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phân bổ ngân sách cho thành phố Biên Hòa hơn 36 tỷ đồng.
Thực hiện dự án nạo vét, cải tạo suối Linh dài hơn 3,3 km.
Dự án được khởi công vào cuối năm 2017, theo kế hoạch phải hoàn thành trong năm 2018.
Thế nhưng vì nhiều vướng mắc phát sinh trong quá trình thi công nên khi mới thực hiện được khoảng 30% khối lượng công trình thì gần.
Nửa năm nay, dự án phải ngưng thi công để điều chỉnh thiết kế và tổ chức đấu thầu lại. Quá trình thi công thì so với lại thiết kế cũng như là so với lại một số cái hạng mục liên quan tới bản đồ thì chồng ghép lên thì nó cũng còn những cái cần phải điều chỉnh, do đó nó cũng là một nguyên nhân làm chậm tiến độ. Tuy nhiên, theo chỉ đạo của Ủy ban thành phố Biên Hòa thì.
Đơn vị chủ đầu tư, rồi đơn vị thi công và đơn vị thiết kế cũng đã có những cái giải pháp thực địa để nhằm là tăng cường các biện pháp hỗ trợ vấn đề thi công.
Người dân sống hai bên dòng suối Linh đang rất mong muốn dự án sớm tiếp tục được thực hiện, hoàn thành để không còn chịu cảnh bị ô nhiễm môi trường vào mùa khô và ngập nước cục bộ về mùa mưa.